Đội cảnh sát hình sự công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ một băng nhóm chuyên giàn cảnh để móc túi, trộm cắp tài sản của người thăm và khám bệnh ở nhiều bệnh viện lớn trên địa bàn.
Công an đã tạm giữ 4 đối tượng để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Nhóm này gồm từ 3 đến 5 người, hoạt động chuyên nghiệp từ 5 đến 9 giờ hàng ngày do Mai Thi trú tại quận 4 tp hcm cầm đầu.
Băng nhóm này hoạt động hết sức chuyên nghiệp, thủ đoạn tinh vi, phân công người trực tiếp móc túi, người che chắn, người đánh lạc hướng bị hại, người cảnh giới và người giữ tài sản sau khi trộm cắp được.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm này đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Và ngày hôm nay, ngày 8 tháng 7, thí sinh trên cả nước bước vào ngày thi thứ hai, cũng là ngày thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Buổi sáng các thí sinh sẽ làm bài thi khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội, buổi chiều làm bài thi môn ngoại ngữ.
Với bài thi khoa học tự nhiên, thí sinh sẽ thi các môn thành phần là vật lý, hóa học, sinh học.
Bài thi khoa học xã hội gồm các môn lịch sử địa lý, giáo dục công dân đối với thí sinh hệ giáo dục phổ thông và môn lịch sử địa lý đối với thí sinh hệ giáo dục thường xuyên.
Thời gian làm bài của từng môn thi thành phần trong bài thi tổ hợp là 50 phút.
Như vậy, tổng thời gian làm bài thi tổ hợp sáng nay của thí sinh là 150 phút.
Vợ chồng Tuấn và Thủy là chủ cơ sở sở hữu của một lô đất tại khu tái định cư.
Vào cuối năm 2020, Thủy quen biết một người và được giới thiệu tham gia góp vốn đầu tư vào dự án 4 tỷ đồng.
Đến năm 2022, nhóm người này yêu cầu vợ chồng Tuấn đóng tiền sớm để rút lãi sớm là 10 tỷ đồng.
Thấy được giá, Thủy đã bàn với Tuấn bán giả lô đất của mình để lấy 400 triệu tiền cọc tiếp tục đầu tư.
Khi không nhận được lãi như mong muốn, hai bị cáo đã bán luôn lô đất cho một người khác và chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Hàng chục con bạc đang say sưa sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Ở sân sau của một căn nhà nằm trong một khu vườn xoài thì bất ngờ bị lực lượng công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Khi nghe truy hô, nhiều con bạc đã nhanh chân chạy thoát.
Tuy nhiên tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ được 40 người, tạm giữ số tiền trên 150 triệu đồng.
Sáu con gà, một bộ tài xỉu, 8 xe máy và nhiều tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Thưa quý vị, theo kế hoạch thì gần 250 cán bộ chiến sĩ nghệ sĩ thuộc Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Và đoàn nghi lễ Quân đội Nhân dân Việt Nam sẽ biểu diễn cùng các nhạc công thuộc 6 đoàn nhạc cảnh sát của nước khác.
Vào ngày chín và ngày 10 tháng 7 tại Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Vâng, nhạc hội là một sự kiện âm nhạc đặc biệt có ý nghĩa quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay do Bộ Công an Việt Nam tổ chức nhân dịp 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và hiện tại thì cả hai đoàn của Việt Nam đều đã sẵn sàng cho nhạc hội.
Sau gần 2 tháng triển khai tích cực tập luyện, những ngày này, các cán bộ chiến sĩ, nghệ sĩ, đoàn nhạc cảnh sát Việt Nam.
Đang chuẩn bị hoàn tất các tiết mục chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng hai nghìn.
Áp lực nhưng cũng vinh dự và tự hào là cảm xúc của tất cả những nghệ sĩ, chiến sĩ trong đoàn. Trước khi xây dựng chương trình thì đơn vị cũng chuẩn bị rất nhiều tác phẩm, nhưng mà do điều kiện chương trình với cả các bạn bè quốc tế sang thì.
Tham gia nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 lần này, đoàn nghi lễ quân đội nhân dân Việt Nam.
Cử hai lực lượng gồm hòa nhạc và lực lượng diễu hành với 120 nhạc công.
Sau 2 tháng tập luyện tích cực, hiện đoàn đã hoàn thành 15 tác phẩm để biểu diễn diễu hành quanh bờ hồ.
Riêng chương trình hòa nhạc, đoàn biểu diễn 5 tiết mục, trong đó có 2 tiết mục biểu diễn chung với các đoàn, 3 tiết mục biểu diễn riêng.
Với cái bề dày truyền thống của lực lượng quân nhạc đoàn nghi lễ quân đội thì chúng tôi có vốn bài rất phong phú và đặc biệt là những bài về ca ngợi quê hương đất nước và quân đội của chúng tôi là những cái nét đặc trưng để thể hiện rõ và tốt nhất cái khả năng trình độ của quân nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam đã phát triển kế thừa các thế hệ trước và cho đến ngày hôm nay.
Dự kiến sáng ngày 8 tháng 7, trên 300 nhạc công của các đoàn sẽ cùng tổng duyệt hai tác phẩm chung.
Bao gồm trống cơm và hành khúc Công an Nhân dân Việt Nam.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện âm nhạc đặc biệt.
Đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường giao lưu văn hóa âm nhạc.
Nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước, con người.
Truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam và lực lượng cảnh sát các nước ASEAN và ASEAN mở rộng. Tất cả các chương trình này được biểu diễn với những cái nhạc phẩm về quê hương đất nước Việt Nam, về quê hương đất nước của các bạn, và đặc biệt là những cái ca khúc, những cái nhạc phẩm về cảnh sát các nước và cảnh sát Việt Nam, về quân đội nhân dân Việt Nam đều được hòa chung vào một cái dòng chảy âm nhạc.
Dự kiến 7 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 7, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 sẽ chính thức diễn ra.
Mở đầu cho chương trình là màn biểu diễn trống hội do 300 cán bộ chiến sĩ, học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân biểu diễn.
Sau đó các đoàn sẽ diễu hành trên phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để phục vụ nhạc hội, ban tổ chức bố trí các chốt y tế phục vụ chăm sóc sức khỏe các đoàn, cán bộ chiến sĩ, nhân dân và du khách.
Đặc biệt, ban tổ chức sẽ cung cấp nước uống miễn phí cho nhân dân và du khách đến cổ vũ nhạc hội.
Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi đồng chí binh nhì Quan Ngọc Hoàng.
Chiến sĩ nghĩa vụ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang.
Về hành động dũng cảm giải cứu kịp thời 105 em học sinh khỏi vùng nước lũ.
Thư khen nêu rõ, lãnh đạo Bộ Công an nhận được báo cáo rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Trên địa bàn huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang xảy ra trận mưa lớn.
Trong thời gian ngắn, lượng mưa lên đến 187 mm, làm sạt lở đất đá nhiều tuyến đường.
Trường Trung học phổ thông Lâm Bình, thị trấn Lăng Can, huyện Lâm Bình là một trong những nơi bị ngập sâu nhất trong nước lũ.
Có nơi ngập hơn 2 mét do ở vị trí thấp, nằm sát bờ suối.
Đặc biệt, trong ký túc xá của trường có nhiều học sinh ở nội trú đang bị cô lập.
Đang tiếp tục dâng cao, nguy cơ cao ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe nếu không được ứng cứu kịp thời.
Khoảng 3 giờ sáng, nhận được tin của một em học sinh tại khu ký túc xá trường Trung học phổ thông Lâm Bình.
Mặc dù đang trong thời gian nghỉ phép, đồng chí binh nhì Quan Ngọc Hoàng đã không ngại trời mưa to.
Đêm tối, đường sạt lở hết sức nguy hiểm. Bơi qua dòng nước chảy xiết, khẩn trương đến hiện trường để thực hiện công tác cứu nạn.
Với tinh thần dũng cảm, không quản ngại hy sinh, tư duy nhạy bén và bằng kinh nghiệm, kiến thức, kỹ năng được huấn luyện chuyên nghiệp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng chí Quan Ngọc Hoàng cùng với các lực lượng tại chỗ đã giải cứu kịp thời 105 em học sinh đưa đến các vị trí an toàn.
Đồng thời tiếp tục triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự, hỗ trợ di rời tài sản, trang thiết bị đến nơi an toàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt biểu dương, khen ngợi đồng chí Quan Ngọc Hoàng đã có hành động hết sức dũng cảm.
Không sợ hiểm nguy, gian khổ, kịp thời giải cứu các em học sinh trường Trung học phổ thông Lâm Bình, thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ chủ trì phối hợp với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Nghiên cứu, đề xuất lãnh đạo Bộ Công an có hình thức khen thưởng đối với đồng chí Quan Ngọc Hoàng theo đúng quy định.
Giao Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ động phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang.
Phát động phong trào học tập và làm theo tấm gương của đồng chí Hoàng trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Làm tốt công tác tuyên truyền gương người tốt, việc tốt trong công an nhân dân.
Đồng thời nhấn mạnh, công an các tỉnh, thành phố chủ động bố trí lực lượng, phương tiện.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân trong mùa mưa lũ.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên của nhân dân.

Cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.